Chị Nguyễn Thị Hồng, 23 tuổi, ngụ quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, đến quán cà phê không tên ở góc đường số 6 và đường 5A để uống nước.
Khi đang nằm trên võng nghỉ ngơi thì bất ngờ hai thanh niên lạ mặt đến rút dao thủ sẵn trong người lao vào đâm chị Hồng.
Mặc dù bị thương nhưng nạn nhân vẫn vùng dậy, hô hoáng và bỏ chạy thoát thân.
Nhiều người chứng kiến sự việc nhưng không dám can ngăn do thấy các đối tượng quá hung hãn.
Nạn nhân bỏ chạy ra ngoài đường lớn, nhưng chúng vẫn đuổi theo tấn công cho đến khi chị Hồng gục ngã.
Gây án xong, các đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Riêng chị Hồng do vết thương quá nặng đã tử vong tại hiện trường.
Công an thành phố Hồ Chí Minh và công an huyện Bình Chánh ngay sau đó đã có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và lấy lời khai các nhân chứng để làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc.